Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Vì một Việt Nam hùng cường của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, từ nhiều năm qua, Đảng và Nhà nước ta đã thực hiện nhiều chủ trương chính sách.
Chương trình xóa đói giảm nghèo quốc gia, lan tỏa hiệu ứng tích cực đến đồng bào các dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa.
Dù vậy, tỷ lệ nghèo của đồng bào dân tộc thiểu số đang là nỗi trăn trở của cả dân tộc trên con đường trở thành một quốc gia hùng cường.
Chúng ta cùng nhìn nhận lại và xem xét cách thức nào để thay đổi thực trạng này.
Chính là chủ đề của chương trình Vì một Việt Nam hùng cường hôm nay.
Cùng trao đổi về chủ đề này, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu các vị khách mời.
Bà Leo Thị Lịch, Ủy viên Thường trực Hội đồng Dân tộc của Quốc hội.
Bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cố vấn nghiên cứu và xây dựng chính sách tổ chức Care quốc tế tại Việt Nam.
Trước hết xin cảm ơn các vị khách mời đã dành thời gian đến tham gia chương trình của chúng tôi.
Và bây giờ kính mời quý vị cùng theo dõi mục Góc nhìn.
Cả gia đình chị trông chờ vào vườn ngô, một năm thu hoạch hai vụ cho thu nhập 1 triệu đồng.
Với thu nhập đó, gia đình chị thuộc diện hộ nghèo.
Vì nghèo nên có tí đất, chị trồng xen cải với ngô làm thức ăn chính cho gia đình trong suốt cả năm.